Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và các địa phương Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình hình chống dịch covid mười chín.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã thông tin về việc sản xuất được máy thở không xâm nhập.
Và Bộ Y tế đang phối hợp kiểm định máy thở để sản xuất và sử dụng trong trường hợp dịch bệnh lan rộng.
Ban chỉ đạo cũng đề nghị triển khai chỉ thị số 16 đến hết ngày 15 tháng 4 và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Sau ngày 15 tháng 4, Ban chỉ đạo cũng đề nghị Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị mới.
Trong đó có xem xét việc thực hiện theo tình hình dịch và theo tình hình kinh tế xã hội.
Để bảo đảm mục tiêu kép của chính phủ vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Thực hiện các giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt để hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Đồng thời tiếp tục hạn chế nhập cảnh, hạn chế chuyến bay từ bên ngoài về Việt Nam.
Sửa đổi nghị quyết số 20 cho phép xuất khẩu khẩu trang cho các nước bị ảnh hưởng nặng nề của dịch.
Nhưng phải bảo đảm nhu cầu trong nước trước khi xuất khẩu.
Đối với các địa phương có khu công nghiệp, nhiều nhà máy, cần thực hiện quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch đối với công nhân, quan tâm tới các đối tượng yếu thế trong xã hội.
Thực hiện việc xét nghiệm với các nhóm lao động tại các cơ sở dịch vụ vui chơi giải trí ở một số tỉnh thành phố.